Trong các tiêu chí xây dựng nông thôn mới, tiêu chí về môi trường là một trong những tiêu chí khó hoàn thành nhất.
Tuy nhiên, với sự sáng tạo của các địa phương đã có nhiều mô hình hay được ra đời, góp phần làm sạch môi trường khu dân cư.
Tổ tự quản vệ sinh môi trường tại xã Phú Nhuận, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai là một điển hình như thế.
Mỗi buổi chiều hàng ngày, hai thành viên của tổ vệ sinh môi trường xã Phú Nhuận lại bắt đầu công việc quen thuộc.
Chỉ với dụng cụ thô sơ như thế này, nhưng rác thải sinh hoạt của hàng trăm hộ dân trong thôn Phú Hải 2, xã Phú Nhuận, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai được thu gom tập kết lên xe chuyên dụng đưa ra bãi rác.
Chính những công nhân môi trường tự nguyện đã góp phần không nhỏ trong việc cải thiện môi trường sống ở khu vực xã Phú Nhuận này.
Tôi biết là các anh chị đi làm vệ sinh môi trường thì cũng rất là vất vả.
Rác rưởi là của chợ.
Chúng tôi đi chợ là chúng tôi cũng bỏ gom gọn vào một chỗ thì các anh các chị là chỉ chở đi thôi.
Đấy là phạm vi trong chỗ chúng tôi ngồi.
Còn trong chợ thì xong buổi chợ là các anh các chị là quét cho nó sạch sẽ, chứ không còn bẩn thỉu như ngày xưa nữa.
Đây là một trong những mô hình đầu tiên thực hiện tự quản môi trường tại Lào Cai với 5 thành viên trong tổ tự quản.
Hoạt động trên tinh thần tự nguyện, mô hình này đã nhận được nhiều sự ủng hộ của người dân địa phương.
Để mô hình đi vào hoạt động, xã Phú Nhuận đã huy động xã hội hóa từ nhân dân để trang bị xe chở rác cùng nhiều vật dụng khác cho tổ thu gom.
Tuy nhiên, để tổ tự quản duy trì hoạt động đạt hiệu quả và lâu dài thì vẫn cần thêm sự quan tâm, đầu tư nhiều hơn nữa.
Hỗ trợ thì ít thôi nhưng mà thôi thì vì bà con cố gắng để làm giữ sạch cái môi trường.
Năm 2018 thì chúng tôi sẽ bố trí là thêm kinh phí cho cái tổ thu gom rác này.
Một tháng là có thể là từ 500 700 nghìn đồng để động viên cho họ về cái việc bảo hộ.
Cái việc bảo hộ để làm sao đó người ta đảm bảo cái sức khỏe khi mà người ta tham gia cái việc thu gom rác.
Trong điều kiện đầu tư để cải thiện môi trường nông thôn vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Thì việc thành lập, duy trì và nhân rộng mô hình tự quản sẽ có ý nghĩa tích cực.
Trong việc vận động cộng đồng dân cư nâng cao ý thức bảo vệ môi trường sống.
Góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống, xây dựng nông thôn mới tại các địa phương.